Thời tiết thay đổi, lạnh đột ngột làm cho các mạch máu co lại, dẫn tới tăng huyết áp, gây xuất huyết não.
Nhiều người trời lạnh thường ít vận động, dẫn tới tăng cân cũng là yếu tố làm tăng huyết áp và nguy cơ đột quỵ.
Đây là khuyến cáo của các bác sĩ khi thời tiết đang có diễn biến bất thường tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Theo Hội phòng chống tai biến mạch máu não tại Việt Nam, đột quỵ đứng thứ ba về nguyên nhân gây tử vong.
Sau bệnh lý tim mạch, ung thư và dẫn đầu trong các nguyên nhân gây nên tàn tật.
Thường khi trời trở lạnh, số bệnh nhân nhập viện do biến chứng cao huyết áp tăng rõ rệt.
Một nghiên cứu cho thấy có gần 70% người bệnh không biết mình bị cao huyết áp cho đến khi đột ngột bị tai biến mạch não, liệt, hôn mê.
Các dấu hiệu nghi ngờ do biến cố tim mạch gồm đau thắt ngực hoặc cảm giác khó chịu vùng ngực.
Khó thở có thể xảy ra kèm hoặc không kèm với tức ngực, vã mồ hôi, buồn nôn hay nhức đầu.
Trong khi đó, dấu hiệu cảnh báo tai biến mạch não là đột ngột tê hay yếu một bên mặt, tay hoặc chân đột ngột choáng.
Nói khó, đột ngột đau đầu dữ dội không rõ nguyên nhân.
Trong mùa đông, để phòng chống đột quỵ, nhất là ở người già, không nên ra lạnh đột ngột.
Buổi sáng khi tỉnh dậy, không nên ra khỏi chăn và xuống giường ngay mà cần nằm lại trên giường.
Vận động nhẹ nhàng từ 3 đến 5 phút để cơ thể dần thích nghi.
Và vấn đề quan trọng nhất trong cấp cứu đột quỵ là thời gian.
Phải nhanh chóng đưa bệnh nhân tới bệnh viện càng sớm càng tốt để tận dụng thời gian vàng 3 giờ đầu của não.